Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới sáng thứ ba ngày 13 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân ngày 12 tháng 7 năm 1946, 12 tháng 7 năm 2021, Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị,
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã có bài viết quan trọng.
Phát huy truyền thống anh hùng, lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh quốc gia, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Truyền hình Công an Nhân dân xin trân trọng giới thiệu bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Cách đây vừa tròn 75 năm, ngày 12 tháng 7 năm 1946, lực lượng an ninh nhân dân đã lập chiến công.
Đặc biệt xuất sắc, khám phá tiêu diệt tổ chức phản cách mạng ở số 7 phố Ô Như Hầu.
Nay là phố Nguyễn Gia Thiểu, Hà Nội, đập tan cuộc đảo chính của Quốc dân Đảng.
Câu kết với thực dân Pháp, bảo vệ an toàn chính quyền cách mạng non trẻ đang trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc.
Chiến công ngày 12 tháng 7 năm 1946 có ý nghĩa vô cùng to lớn trong lịch sử đấu tranh.
Giành độc lập dân tộc dưới sự lãnh đạo của Đảng và Bác Hồ kính yêu.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân đưa đất nước ta thoát ra khỏi tình thế khó khăn.
Đây là mốc lịch sử quan trọng, đánh dấu chặng đường vẻ vang của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam.
Và ngày 12 tháng 7 năm 1946 được xác định là ngày truyền thống của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam.
Trải qua 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, bất luận trong hoàn cảnh nào.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân luôn một lòng, một dạ.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, phấn đấu hết mình vì sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Hết sức phục vụ nhân dân, vượt qua mọi khó khăn gian khổ, mưu trí sáng tạo, dũng cảm chiến đấu.
Làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp cũng như kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Lực lượng an ninh đã lập nhiều chiến công thầm lặng nhưng vô cùng oanh liệt.
Đập tan mọi âm mưu, hoạt động phá hoại của địch, giữ vững an ninh vùng tự do, các khu căn cứ.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các cơ quan đầu não của Đảng, nhà nước, dựa vào nhân dân tổ chức lực lượng.
Triệt phá hàng ngàn tổ chức, ổ nhóm gián điệp tay sai, trấn áp hàng ngàn nhen nhóm và tổ chức phản động.
Tiến hành diệt ác, phá tề, trừ gian, bóc gỡ cơ sở của địch, truy quét, tiễu trừ hàng ngàn tên phỉ.
Giăng bẫy bắt gọn hầu hết toán gián điệp biệt kích của Mỹ.
Ngụy tung ra miền Bắc, làm thất bại âm mưu đánh cộng sản trong lòng cộng sản của địch.
Thu hàng chục ngàn tin tình báo có giá trị giúp Đảng, Nhà nước hoạch định chiến lược đấu tranh với địch.
Trong bão táp chiến tranh, lực lượng an ninh miền Nam ra đời, không ngừng củng cố, phát triển.
Kiên cường bám đất, bám dân, tổ chức hàng ngàn trận đánh, táo bạo, diệt ác, phá kìm, trừ gian.
Tích cực đấu tranh, khám phá hàng trăm vụ cài cắm nội gián vào căn cứ kháng chiến.
Đánh đuổi, tiêu diệt hàng ngàn tên gián điệp biệt kích, thám báo xâm nhập vùng giải phóng.
Vô hiệu hóa các kế hoạch tình báo đại chúng, kế hoạch Phượng Hoàng của các cơ quan tình báo Mỹ.
Ngụy, tiến hành cải tạo hàng chục ngàn đối tượng tay sai, chỉ điểm, bảo vệ an toàn các cơ quan lãnh đạo.
Khu căn cứ, góp phần đánh bại các chiến lược chiến tranh của địch, làm nên những chiến thắng vang dội.
Mà đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Tổ quốc thống nhất, cả nước bước vào thời kỳ quá độ xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Lực lượng an ninh gắn bó máu thịt với nhân dân, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng, các cấp.
Các ngành làm tốt vai trò nòng cốt, xung kích trên mặt trận bảo vệ an ninh quốc gia.
Cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta khắc phục hậu quả chiến tranh, ổn định cuộc sống của nhân dân.
Tích cực xây dựng thế trận phòng chống xâm nhập, phối hợp chặt chẽ với lực lượng quân đội và nhân dân.
Tổ chức hàng chục chuyên án.
Bắt và tiêu diệt hàng trăm tên gián điệp, thu toàn bộ vũ khí phương tiện hoạt động.
Tiêu biểu là kế hoạch CM12, chuyên án HM29 làm thất bại kế hoạch hậu chiến của đế quốc Mỹ và các thế lực thù địch.
Kề vai sát cánh cùng bộ đội và nhân dân các tỉnh biên giới dũng cảm chiến đấu chống xâm lược.
Giữ gìn từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước âm mưu thâm độc của kẻ thù, đẩy mạnh chiến lược diễn biến hòa bình.
Hòng lật đổ vai trò lãnh đạo của Đảng.
Xóa bỏ chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Những năm đầu thập niên 90 của thế kỷ 20, lực lượng an ninh đã đổi mới các biện pháp nghiệp vụ.
Chủ động nắm địch từ xa, đánh địch từ nơi chúng xuất phát.
Đấu tranh làm thất bại các hoạt động tuyên truyền đa nguyên đa đảng và vô hiệu hóa.
Các chiến dịch phá hoại tư tưởng mang tên chuyển lửa về quê nhà, góp gió thành bão.
Chuyển ngọn nến dân chủ về quê hương.
Đấu tranh làm thất bại hàng chục chiến dịch gây nổ, gây bạo loạn.
Khủng bố mang tên Chiến dịch Hoa Lan, Chiến dịch Hoa Phượng, Chiến dịch Hòa Bình của các tổ chức phản động lưu vong.
Bước vào thời kỳ đổi mới, đẩy mạnh công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Lực lượng an ninh nhân dân bám sát chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Tổ chức tốt công tác nắm tình hình, tích cực tham mưu hoàn thiện chính sách pháp luật.
Các chủ trương, chính sách đối nội, đối ngoại, phát triển kinh tế xã hội.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các hội nghị quốc tế và các sự kiện chính trị, văn hóa, đối ngoại quan trọng của đất nước.
Trọng tâm là năm APEC 2006, 2017, năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới lần thứ 132, Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều năm 2019, các kỳ đại hội Đảng, bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Tổ chức lực lượng, biện pháp đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, các loại tội phạm.
Trong đó đã đấu tranh hàng trăm chuyên án gián điệp, vô hiệu hóa hàng nghìn nhen nhóm phản động, âm mưu.
Ý đồ kích động ly khai, tự trị, khủng bố phá hoại, tập hợp lực lượng, tập dượt biểu tình.
Gây mất an ninh trật tự, tiến hành cách mạng màu, cách mạng đường phố, lật đổ chế độ.
Tham mưu cấp ủy, chính quyền xây dựng củng cố vững chắc nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc, làm tốt công tác bảo vệ an ninh nội bộ, phòng chống nội gián, bảo vệ bí mật nhà nước.
Ngăn ngừa biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, đảm bảo đoàn kết, thống nhất, bảo vệ vai trò lãnh đạo của Đảng.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh với các hoạt động phá hoại kinh tế, dùng kinh tế chuyển hóa chính trị.
Tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước hoạch định đường lối phát triển kinh tế, ổn định kinh tế vĩ mô, đảm bảo an sinh xã hội.
Với các thách thức an ninh phi truyền thống, lực lượng an ninh tỏ rõ bản lĩnh, tích cực tham mưu và triển khai có hiệu quả các giải pháp bảo vệ an ninh mạng.
Bảo vệ an toàn hệ thống thông tin các cơ quan trọng yếu, ngăn ngừa có hiệu quả các cuộc tấn công mạng, các chiến dịch tuyên truyền, phá hoại tư tưởng.
Xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng, tích cực tham gia tuyến đầu phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Giữ vững thế chủ động chiến lược về an ninh quốc gia, không để bị động bất ngờ, không để hình thành tổ chức chính trị đối lập trong nội địa.
Không để xảy ra khủng bố, phá hoại, xử lý có hiệu quả các tình huống phức tạp về an ninh trật tự, không để lan rộng kéo dài.
Không để sơ hở để các thế lực thù địch phản động lợi dụng tuyên truyền, kích động chống phá, gây phương hại đến an ninh quốc gia.
Đóng góp xứng đáng vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trải qua các giai đoạn cách mạng, hàng chục ngàn chiến sĩ an ninh đã chiến đấu can trường và lập nhiều chiến công đặc biệt xuất sắc.
Hàng ngàn chiến sĩ an ninh đã chiến đấu và hy sinh anh dũng.
Nhiều đồng chí được tuyên dương, truy phong anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân như Võ Thị Sáu, Lê Bình, Tôn Thất Cảnh, Bùi Thị Cúc, Nguyễn Thị Lợi, Bửu Đoá, v.v.
Luôn là những tấm gương sáng ngời chủ nghĩa anh hùng cách mạng cho các thế hệ cán bộ, chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân học tập noi theo.
Ghi nhận những đóng góp công lao, thành tích to lớn của lực lượng.
An ninh nhân dân 75 năm qua, Đảng, Nhà nước đã trao tặng lực lượng an ninh 4 huân chương sao vàng, 39 tập thể được tặng thưởng huân chương Hồ Chí Minh.
Tập thể, 28 cá nhân được tặng thưởng huân chương độc lập, 412 tập thể, 243 cá nhân được tuyên dương anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Hàng ngàn lượt tập thể và cá nhân được tặng thưởng huân chương quân công, huân chương chiến công và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Nhân dịp kỷ niệm.
Năm ngày truyền thống, Đảng, Nhà nước tặng thưởng lực lượng an ninh nhân dân huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Phần thưởng cao quý mà Đảng, Nhà nước tặng thưởng cho lực lượng an ninh nhân dân nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống là sự cổ vũ, động viên to lớn và tiếp tục khẳng định những cống hiến của lực lượng an ninh nhân dân đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh của đất nước, cũng như đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực diễn biến phức tạp.
Cạnh tranh nước lớn tại khu vực châu Á Thái Bình Dương ngày càng gay gắt, nhiều vấn đề an ninh truyền thống, an ninh phi truyền thống, xu thế toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế sâu rộng với sự phát triển mạnh mẽ của khoa học công nghệ.
Bên cạnh thuận lợi rất cơ bản, cũng đặt ra thách thức ngày càng lớn đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng an ninh nhân dân không ngừng đổi mới các mặt công tác, tiếp tục điều chỉnh bố trí lực lượng.
Hướng về cơ sở, giải quyết từ cơ sở những vấn đề liên quan an ninh quốc gia, tăng cường công tác nắm tình hình, chủ động theo dõi, đánh giá, dự báo những tác động của tình hình chính trị, kinh tế thế giới, khu vực, sự điều chỉnh chiến lược của các nước lớn có liên quan an ninh và lợi ích của Việt Nam.
Tình hình an ninh chính trị nội bộ, an ninh văn hóa tư tưởng, an ninh kinh tế, an ninh thông tin, an ninh xã hội, an ninh con người để tham mưu với Đảng, Nhà nước có chủ trương, giải pháp phù hợp.
Tham mưu, phối hợp với các bộ ngành địa phương, chỉ đạo giải quyết có hiệu quả các vấn đề phức tạp về an ninh xã hội, đảm bảo an ninh trật tự tại các vùng chiến lược Tây Bắc, Tây Nguyên, Tây Nam Bộ, tập trung xử lý, giải quyết các vụ việc mâu thuẫn, tranh chấp trong nội bộ nhân dân, đấu tranh ngăn chặn hoạt động lợi dụng tôn giáo, dân tộc, lợi dụng những mâu thuẫn, bức xúc trong nội bộ nhân dân để chống phá Đảng, nhà nước, không để các thế lực thù địch, phản động và các phần tử xấu lợi dụng xuyên tạc.
Kích động, tụ tập đông người, khiếu kiện và tuyên truyền chống phá Đảng, nhà nước. Kiên quyết bảo vệ vững chắc từ sớm, từ xa an ninh quốc gia, phát hiện, ngăn chặn, đẩy lùi, tiến tới loại bỏ mọi nguy cơ đe dọa an ninh quốc gia, bảo vệ vai trò lãnh đạo của Đảng, chế độ xã hội chủ nghĩa, nhân dân, công cuộc đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, giữ vững ổn định chính trị, môi trường hòa bình, an toàn, lành mạnh, góp phần thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa. Toàn lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, không ngừng nỗ lực phấn đấu, đoàn kết, thống nhất, chung sức đồng lòng, mưu trí sáng tạo, vượt qua mọi khó khăn thử thách, sẵn sàng hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia trong mọi tình huống, mãi mãi là thanh bảo kiếm của Đảng, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, nhà nước và nhân dân. Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với những tin tức khác. Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản vào ngày
tại buổi làm việc đánh giá mức độ phòng chống dịch của chính quyền tỉnh bà rịa vũng tàu

kinh nghiệm cho thấy mà không dứt khoát
nói là một chút mà nó kéo dài
Covid 19 tại hai cơ sở với 240 giường. Với cơ sở vật chất y tế hiện có, để đáp ứng các yêu cầu chống dịch cấp 4 với.
mà có khi là đã qua hai ba chút rồi đó

huyện giáo nguyện mà bên kia là vụ dịch nặng
thì bên đây mình cũng phải tính mười năm mười sáu
Cùng ngày, đoàn công tác do Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình dẫn đầu.
Đã đến thăm dự án tổ hợp hóa dầu miền Nam Việt Nam.
Tại đây, Phó Thủ tướng đánh giá cao mô hình phòng chống dịch.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn hóa dầu Long Sơn.
Trong việc đề ra các biện pháp.
Phòng chống dịch Covid 19 cho toàn bộ 800 nhân viên.
Và 12 đối tác kinh doanh các nhà thầu.
Và chuyên gia nước ngoài đang làm việc tại đây.
Trong ngày 12 tháng 7, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đã đồng ý với kiến nghị của Bộ Y tế.
Về thực hiện thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Theo đề nghị của các tỉnh thành.
Lực lượng y bác sĩ tại tp hcm.
Cũng nhận được chỉ đạo của Bộ Y tế về công tác này.
Hiện nay cả nước có ba địa phương.
Đã triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Là thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Ninh và Bắc Giang.
Tuy nhiên, số lượng F1 đang tự cách ly tại nhà rất ít.
Vì vậy, với đồng ý của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Bộ Y tế chỉ đạo công tác cách ly.
Tại thành phố Hồ Chí Minh phân ra các khu vực.
Gồm khu vực nguy cơ rất cao.
Khu vực nguy cơ cao và khu vực khác.
Tại khu vực nguy cơ rất cao.
Nhà cách ly F1 phải có biển báo bên ngoài.
Có hàng rào mềm ngăn cách.
Đảm bảo theo dõi giám sát chặt chẽ.
Toàn bộ thành viên trong nhà gia đình không được phép đi ra ngoài.
Với hai khu vực còn lại.
Các F1 tự cách ly theo hướng dẫn tại công văn.
Số 5152 bitmt của Bộ Y tế.
Tuy nhiên nhóm ở khu nguy cơ cao.
Trường hợp F1 ở tại các khu tập thể, khu chung cư.
Nếu có cả F tại gia đình.
Thì đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung.
Công suất các khu cách ly tập trung.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã đạt khoảng 70%.
Vì vậy cần nhanh chóng hướng dẫn.
Cụ thể các lực lượng liên quan và đối tượng F1.
Để quy trình tự cách ly tại nhà.
Nhanh chóng triển khai trên diện rộng.
Từ 0 giờ ngày 13 tháng 7.
Khu chế xuất Tân Thuận, quận 7, tp hcm.
Đã thiết lập khu phong tỏa.
Để tiến hành kế hoạch vừa cách ly vừa sản xuất.
Đồng thời 33.000 công nhân.
Tại công ty Puyen, quận Bình Tân.
Cũng đã phải tạm nghỉ để kiểm soát nguồn lây lan tại đây.
Từ giờ ngày 13 tháng 7.
Khu chế xuất Tân Thuận sẽ hạn chế ra vào.
Chỉ những doanh nghiệp có đủ điều kiện cách ly.
Sẽ được tiếp tục duy trì hoạt động.
trường hợp doanh nghiệp không đảm bảo
Thì phải thuê địa điểm khách sạn xung quanh.
Và đưa đón bằng xe khép kín.
Không cho xe cá nhân ra vào cổng khu chế xuất.
Trước đó đã có hai doanh nghiệp trong khu chế xuất Tân Thuận.
Với tổng cộng gần 2.000 công nhân.
Đã quyết định tạm ngừng hoạt động 15 ngày để phòng dịch.
Còn chiều tối ngày 12 tháng 7.
Công ty Puyuan thông báo có thêm 13.000 công nhân.
Tại đây phải tạm nghỉ việc.
Để phục vụ cách ly truy vết.
Đây là những công nhân sống ở Long An, Tiền Giang, Bến Tre.
Hàng ngày đến thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Bằng xe cá nhân hoặc xe đưa đón.
Trước đó công ty đã phải cho tạm ngưng công việc.
Công nhân để kiểm soát dịch.
Hiện công ty vẫn phối hợp với ngành y tế.
tiến hành lấy mẫu xét nghiệm nhanh covid mười chín
Cho hơn 5.000 công nhân.
Tính trong ngày 12 tháng 7.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 1.764 ca mắc Covid-19 mới.
Trước dự báo số ca nhiễm covid mười chín.
Tại Đồng Nai còn tiếp tục gia tăng.
Trong những ngày tới.
Tỉnh đã tăng cường thêm cơ sở ba.
Ký túc xá trường Đại học Lạc Hồng.
Ở phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Thành bệnh viện giải chiến điều trị cho bệnh nhân.
Dự kiến công suất tại đây sẽ đạt khoảng 380 giường.
Bệnh viện giã chiến tại ký túc xá trường Đại học Lạc Hồng.
Là bệnh viện dã chiến điều trị Covid-19 thứ hai của Đồng Nai.
Các lực lượng y tế, dân quân tự vệ.
Cùng phối hợp với nhà trường.
Để dọn dẹp sắp xếp lại phòng ốc của tất cả năm tầng lầu.
Chuyển các vật dụng cá nhân của sinh viên ra khu vực khác.
Vệ sinh các phòng.
Lắp đặt thêm camera ở các hành lang.
Đồng thời chuẩn bị vật tư y tế.
Cũng như cung cấp các vật dụng thiết yếu khác cho bệnh viện giải chiến.
Đã đưa vào hoạt động trong ngày 12 tháng 7.
Sẽ giao cho bệnh viện Đồng Nai.
Chịu trách nhiệm chính về việc điều hành.
Cũng như phụ trách về chuyên môn.
Cung ứng các trang thiết bị, vật tư y tế.
Để cấp cứu cho bệnh nhân.
Ngoài ra thì chúng ta có cái sự hỗ trợ của quân đội.
Của công an.
Để tham gia cùng điều hành giữ gìn an ninh trật tự.
Chúng ta có sự tham gia của các sở ban ngành.
Sở Công Thương.
Sẽ cung ứng các cái vật dụng.
Cá nhân cần thiết.
Cũng như cái trang thiết bị về kiểm soát nhiễm khuẩn.
Như là thùng rác.
Giường chiếu, các loại chiếu và gối cho bệnh nhân.
Các sở khác.
Sẽ tùy theo cái chức năng nhiệm vụ của mình.
Sẽ hỗ trợ tối đa cho cái bệnh viện.
Hiện Đồng Nai có ba cơ sở điều trị.
Gồm bệnh viện phổi công suất 60 giường.
Một phần bệnh viện Gia Liễu công suất 70 giường.
Và bệnh viện giải chiến số một.
Tại trung tâm y tế huyện Thống Nhất, công suất 150 giường.
Hiện ba nơi này đang điều trị khoảng 200 bệnh nhân.
Số lượng bệnh nhân đang tăng nhanh.
Số bệnh nhân có triệu chứng bệnh nhiều hơn.
Đang là áp lực rất lớn cho ngành y tế.
Tính chất bệnh lần này.
Cái tỷ lệ mà số lượng người mà.
Không có triệu chứng nó giảm đi.
Chỉ còn khoảng.
Cái triệu chứng nhẹ thì nó tăng lên.
Và cái triệu chứng nặng diễn tiến nhanh.
Cũng tăng lên.
Và chính vì vậy là nó cũng gây áp lực.
Cho cái hệ thống y tế của chúng ta.
Trong cái thời gian vừa qua.
Mà tôi đoán là sắp tới.
Bộ Y tế thì cũng đã hỗ trợ.
Rất nhiều và đang dự định.
Xây dựng hai cái khu.
Để điều trị cho những bệnh nhân nặng.
Đặc biệt là 100 giường.
Sẽ sắp xếp ở bệnh viện Đồng Nai.
Là 50 giường.
Và ở bệnh viện đa khoa Thống Nhất là 50 giường.
Để cấp cứu những trường hợp nặng.
Và nếu như chúng ta còn.
Có thể thì chúng ta sẽ hỗ trợ thêm.
Cho thành phố Hồ Chí Minh cũng như tỉnh Bình Dương.
Ngoài bệnh viện dã chiến số 2.
Tại ký túc xá trường đại học Lạc Hồng.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cũng đang gấp rút.
Triển khai thêm một bệnh viện dã chiến nữa.
Tại Đại học Mở Thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ sở phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Với quy mô 550 giường. Trong phần tiếp theo của chương trình, Hà Nội yêu cầu hành khách ra vào bến xe phải khai báo y tế qua ứng dụng nCoV. Hẹn gặp lại khi chiến thắng dịch trở về, đó là quyết tâm của các nữ bác sĩ bệnh viện 199 Bộ Công an đang chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh chống dịch. Chuyển sang những tin tức giao thông đáng chú ý. Container vừa
trong phần tiếp theo của chương trình
hà nội yêu cầu hành khách ra vào bến xe
phải phai báo y tế qua ứng dụng
hẹn gặp lại khi chiến thắng dịch trở về
Xe phải thường xuyên cập nhật hành khách trên toàn bộ các tuyến vận.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi
Cấp số lượng hành khách của từng địa phương khác đến Hà Nội để có số liệu kịp thời báo cáo.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
cảm ơn các bạn đã theo dõi
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo